Ngọc Xuyến, Trần Hiến Minh, Trần Ngọc Hưng, Trần Uy Quyền, Vũ Thanh Hà.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng thi hành lệnh khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Lợi.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định.
Từ năm 2000 đến năm 2000.
Cả 7 bị can này đã bàn bạc.
Lập khống 141 hợp đồng tín dụng.
Cho 6 cán bộ quản lý quỹ ra kiệm vay.
Sau đó chiếm đoạt số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Lập khống 109 hợp đồng tín dụng.
Để hợp thức hóa số tiền bị thâm hụt trước đó.
Với số tiền góp trên 17 tỷ đồng.
Lập khống 7 hồ sơ góp vốn điều lệ khống.
Cho 7 thành viên ban quản lý quỹ.
Chiếm đoạt số tiền 700 triệu đồng.
Tại tỉnh Hà Giang, công an huyện Bắc Quang.
Vừa phát hiện tại quán karaoke.
Kiêm khách sạn Toàn Phát.
Thuộc tổ 5 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Hoạt động tổ chức sử dụng ma túy.
Quá trình kiểm tra phát hiện.
Tại phòng 524 của khách sạn.
Có 4 người đang có biểu hiện.
Hoạt động sử dụng ma túy trong phòng nghỉ.
Kiểm tra trong phòng phát hiện nhiều dụng cụ.
Sử dụng ma túy. Qua khám xét nhanh.
Cả bốn đối tượng đều dương tính.
Với chất ma túy. Mở rộng điều tra.
Công an xác định có 9 người.
Gồm 5 nam 4 nữ có liên quan.
Đến hành vi sử dụng ma túy, tổ chức.
Sử dụng ma túy.
Năm người ở huyện miền núi Nam Trà My.
Của tỉnh Quảng Nam đã bị ngộ độc.
Do ăn nấm hái trong rừng không rõ.
Chủng loại. Hiện các bệnh nhân đã.
Tỉnh táo, sức khỏe dần ổn định.
Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My cho biết.
Lúc nhập viện, các bệnh nhân đều có.
Chung triệu chứng ngộ độc thực phẩm, đau đầu.
Buồn nôn, nổi nhiều ban đỏ.
Ở da, niêm mạc. Ngay sau khi.
Tiếp nhận các bệnh nhân, các y bác sĩ.
Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My đã.
Kịp thời xúc rửa dạ dày, truyền dịch.
Giải độc, lợi tiểu cho các bệnh nhân.
Các bệnh nhân kể lại cả 5 người cùng.
Đi làm chung và hái nấm chưa rõ.
Chủng loại về nấu ăn tại dãy.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nên.
Cẩn thận khi hái nấm rừng về nấu ăn.
Vì nhiều loài nấm độc có hình dáng.
Rất giống với nấm thường, nếu không.
Cấp cứu kịp thời sẽ dẫn tới suy gan.
Suy thận, thậm chí tử vong.
Trong khi đó, bản tin sáng ngày hôm nay.
Của Bộ Y tế cho biết có thêm.
Một ca mắc mới COVID-19 là người.
Nhập cảnh ghi nhận tại Bắc Ninh.
Nâng tổng số ca mắc ở nước ta lên hai.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay.
9 tháng 4, Việt Nam có tổng cộng
một năm trăm bảy mươi ca mắc covid mười chín
Do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ.
Ngày 27 tháng 1 đến nay.
Là 910 ca. Và.
Chương trình sẽ được tiếp tục với những thông tin.
Về truy nã tội phạm, những thông tin này cũng sẽ.
Khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã.
Quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Lường Văn Hoàng sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ảng Cang.
Huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm.
Tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định.
Truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Là đối tượng Lê Hồng Vũ.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ.
huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Lê Văn Mạnh.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Trung Vực, xã Thượng Vực.
Huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội ra quyết định.
Truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65.
và có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc sáu mươi chín.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.